Triều Tiên vào sáng sớm nay đã bắn một tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra ngoài khơi bờ biển phía đông của nước này.
Động thái diễn ra chưa đầy 24 giờ sau khi Bình Nhưỡng phóng 3 tên lửa đạn đạo vào hôm 31 tháng 12 vừa qua.
Khép lại một năm với số lượng tên lửa được phóng nhiều chưa từng có.
Tên lửa lần này đã bay khoảng 400 km sau khi được bắn vào khoảng 2 giờ 50 phút theo giờ địa phương.
Từ khu vực Ryongsong ở thủ đô Bình Nhưỡng, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc.
Coi đây là hành động khiêu khích nghiêm trọng, làm tổn hại hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ cho biết, mặc dù vụ phóng không gây ra mối đe dọa ngay lập tức đối với Mỹ.
Hoặc với các đồng minh của Washington. Những vụ việc đã nêu bật được ảnh hưởng nhằm gây bất ổn của chương trình vũ khí Triều Tiên.